Vào tối ngày 11 tháng 4 đã xảy ra hai vụ đua xe trái phép với hàng trăm đối tượng trên quốc lộ số 51 và trong khu công nghiệp Biên Hòa 2, tỉnh Đồng Nai.
Quá trình ngăn chặn đã khiến cho một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương nặng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ 24 đối tượng cùng 30 phương tiện để điều tra.
Vào lúc 3 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 4, trong lúc tuần tra ở tuyến đường 2A, khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện khoảng 100 đối tượng thanh niên, thiếu niên điều khiển xe mô tô tụ tập chạy xe với tốc độ cao.
Công an thành phố Biên Hòa đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ ngăn chặn, truy bắt được 16 xe mô tô, 24 đối tượng.
Trước đó vào lúc 22 giờ 30 phút trên quốc lộ 51 qua địa bàn thành phố Biên Hòa xuất hiện gần 100 đối tượng tụ tập đua xe trái phép.
Quá trình ngăn chặn, một cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai đã bị đối tượng lao xe vào gây thương tích rất nặng.
Hiện đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Hiện các đối tượng đua xe trái phép đang được công an tỉnh Đồng Nai xử lý theo quy định của pháp luật.